Công an thành phố Hà Nội đã ra lệnh bắt khẩn cấp 4 đối tượng: Đỗ Đình Nhân, giám đốc công ty, Vi Văn Hoài, Đỗ Anh Tùng và Đỗ Đình Nghĩa là nhân viên của công ty Slim. Cụ thể, sau khi khởi tố vụ án vào ngày 21 tháng 9 năm 2016 về tội buôn bán hàng giả là thực phẩm xảy ra tại công ty Slim, Công an Hà Nội đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án về tội sản xuất hàng giả là thực phẩm. Công an Hà Nội đã tiến hành điều tra làm rõ việc công ty Slim đã đặt gia công thực phẩm chức năng tại các doanh nghiệp.
Bao gồm công ty trách nhiệm hữu hạn Thảo Dược Thanh Hằng ở tỉnh Bắc Giang, công ty cổ phần dược phẩm Phúc Lâm ở tỉnh Bắc Ninh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Amefaco ở Long Biên, công ty Trường Thọ.
Danh sách các công ty được Slim đặt làm vỏ hộp tem cũng đã được xác định.
Cơ quan an ninh điều tra công an tp Hà Nội đã nhiều lần triệu tập các đối tượng tập trung đấu tranh.
Và dù các đối tượng rất ngoan cố, tinh danh, nhưng với tinh thần tấn công tội phạm.
Công an Hà Nội đã làm rõ các hành vi sai phạm của các đối tượng.
Theo quy luật thì vào thời điểm giáp Tết Nguyên đán, tình hình tội phạm cướp, cướp giật tài sản trên tuyến giao thông lại có chiều hướng gia tăng.
Và mới đây nhất, Công an thành phố Hải Dương đã bắt giữ nhóm đối tượng gây ra hơn chục vụ cướp tài sản của người đi đường.
Đáng chú ý là có ngày nhóm đối tượng này đã thực hiện liên tiếp 4 vụ cướp.
Chín đối tượng cùng trú tại thành phố Hải.
Dương và tỉnh Hưng Yên vừa bị bắt giữ về hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng đã khai nhận thực hiện hơn chục vụ cướp khác nhau trên địa bàn thành phố Hải Dương, huyện Cẩm Giang và huyện Gia Lộc.
Đáng chú ý, chỉ trong ngày 6 tháng 1 vừa qua, các đối tượng đã thực hiện 4 vụ.
Trong đó có vụ chặn đánh rồi cướp chiếc xe Honda của anh Nguyễn Việt Dũng, trú tại khu Cẩm Khê A, phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương.

Chính vì vậy, cùng với sự vào cuộc đấu tranh của lực lượng công an, mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức cảnh giác, chủ động bảo vệ tài sản của mình.
Thông qua thì cái vụ việc trong thời gian diễn biến trong thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng cảnh báo người dân là cái thứ nhất là hạn chế đi lại trong đêm khuya.
Và nếu như có đi lại trong đêm khuya thì chúng ta cũng nên đi từ hai người trở lên.
Nêu cao tinh thần đấu tranh tố giác tội phạm, thường xuyên nhắc nhở, quản lý.
Giáo dục con em mình không vướng vào các tệ nạn xã hội cũng là hành động thiết thực để tự bảo vệ tài sản, sức khỏe, tính mạng của mình.
Có như vậy mới sớm ngăn chặn, đẩy lùi được các loại tội phạm và tệ nạn xã hội ra khỏi đời sống cộng đồng.
Đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Một vụ cháy lớn vừa xảy ra tại xưởng gỗ của gia đình ông Lê Văn Hành ở khu phố Tân Trà, phường Tân Xuân.
Thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước vào sáng sớm nay. Vụ cháy khiến cho cả khu phố hoảng loạn.
Theo thông tin ban đầu vào thời điểm trên, một số người dân sống tại khu phố Tân Trà phát hiện khói bốc lên nghi ngút.
Sau đó ngọn lửa nhanh chóng bùng phát dữ dội từ xưởng gỗ phía sau nhà ông Hành, bên cạnh trạm điện thị xã Đồng Xoài.
Ngay lập tức người dân và các cán bộ trạm điện đã dùng nước và bình chữa cháy tại chỗ để khống chế ngọn lửa.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước đã điều động 3 xe chữa cháy cùng 21 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Khống chế ngọn lửa, không cho cháy lan sang các khu vực khác. Chỉ trong vòng 1 giờ đồng hồ, đám cháy đã nhanh chóng được dập tắt.
Thời gian gần đây, tình hình cháy nổ ở các cơ sở kinh doanh karaoke có chiều hướng gia tăng và hậu quả thì ngày càng nghiêm trọng.
Tuy nhiên, nhiều chủ cơ sở kinh doanh vẫn chưa thực hiện hết trách nhiệm của mình trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Nguy cơ cháy nổ vẫn còn rất đáng báo động, đặc biệt là vào dịp cuối năm và các lễ hội đầu xuân khi mà nhu cầu vui chơi giải trí của người dân tăng cao.
Sau đây là phản ánh do phóng viên truyền hình Công an Nhân dân thực hiện tại địa bàn tỉnh Yên Bái.
Yên Bái hiện có gần 200 cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke.
Qua kiểm tra cho thấy, ngoài số ít cơ sở được xây dựng và thiết kế hạ tầng đảm bảo an toàn và đủ điều kiện kinh doanh.
Phần lớn các cơ sở còn lại đều là nhà ở của hộ gia đình, xuất phát từ nhu cầu kinh doanh nên được sửa chữa.
Trang bị các phòng hát karaoke không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, không có lối thoát hiểm để khách thoát nạn khi xảy ra sự cố.
Trước mắt bọn em cũng đã có gọi là cửa thoát hiểm, nhưng mà nó cũng là tạm thời để ví dụ như.
Có hỏa hoạn thì vẫn có cái lối để thoát nhưng mà chưa được đảm bảo vì là nhà mình thì cái diện tích đất nó không được phép.
Tức là em đã làm cửa bên trên nhưng mà kiểu như là bên nhà người ta lại là sang đất nhà người ta.
Ra em chỉ gọi tạm thời để ví dụ như có hỏa hoạn thì mình vẫn có thể đi qua đấy để thoát hiểm được.
Người dân chưa nhận thức rõ sự nguy hiểm của cháy nổ nên không chấp hành hoặc chấp hành không đầy đủ các quy định an toàn phòng cháy chữa cháy.
Một số cơ sở đã trang bị hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, qua quá trình sử dụng, do trang bị nội thất làm mất khả năng hoạt động của các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Hoặc các hệ thống phòng cháy chữa cháy được trang bị đã xuống cấp, không được bảo dưỡng, sửa chữa, thay thế bổ sung.
Đó là những nguyên nhân dẫn đến tình trạng cháy nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Nguy cơ cháy các quán karaoke thì tập trung vào một số cái nguyên nhân sau.
Thứ nhất là do hệ thống điện.
Thứ hai, do khách hàng bất cẩn.
Thứ ba là do những người vào khu vực hát có thể là vui chơi giải trí rồi là đùa nghịch nhau, sử dụng lửa.
Và gây cháy các cái chất liệu, ví dụ như đệm mút hoặc là ốp cách âm của phòng hát gây cháy.
Trong 4 tháng trở lại đây, địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra trên 40 vụ cháy nổ.
Làm chết hai người, bị thương 11 người và thiệt hại tài sản.
Ước tính hơn 4 tỷ đồng. Đối với các cơ sở thì chúng tôi sẽ hướng dẫn cho các cơ sở thực hiện đúng các quy định về phòng cháy cháy, ví dụ như lối thoát nạn an toàn, đèn chiếu sáng sự cố và hệ thống thông hút gió khi xảy ra cháy nổ, và sẽ có cái phúc tra lại tất cả các đợt kiểm tra này và xử lý nghiêm những cái.
Cơ sở mà không thực hiện hoặc thực hiện không đầy đủ thì chúng tôi sẽ tổ chức là một là đình chỉ, hai nữa là xử lý vi phạm hành chính theo các quy định của pháp luật.
Hiện đã là thời điểm cận kề Tết Nguyên đán, nhu cầu vui chơi giải trí của người dân tăng cao.
Chính vì vậy, ngoài sự vào cuộc tích cực của các lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cũng cần trang bị cho mình những kỹ năng thoát hiểm, thoát nạn cần thiết.
Để chủ động xử lý khi có tình huống nguy hiểm xảy ra, giảm đến mức thấp nhất những thiệt hại về con người và tài sản.
Ngay bây giờ mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng gặp gỡ biên tập viên Bích Liên để theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên.
Tỉnh Thái Nguyên truy nã đối tượng Nguyễn Thị Thu về tội không tố giác tội phạm.
Đối tượng này sinh năm 1969, có hộ khẩu.
Thường trú tại xóm Đồng Tâm, xã Đồng Liên, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Đối tượng Bùi Xuân Long sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú thôn Đức Chính, xã Nam Bình, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên truy nã về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Đối tượng này có tương đối nhiều đặc điểm nhận dạng dễ nhận biết, cao 1m66, sống mũi lõm, khuôn mặt vuông.
Dái tai trúc, nốt ruồi cách 3 cm dưới đuôi mắt trái.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Xuân Phú.
Sinh năm 1978, chú xã Kha Sơn, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên về tội không chấp hành án.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện. Phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết. Quý khán giả đang
Theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 11 tháng 1, tin về áp thấp gần Biển Đông. Hồi 7 giờ ngày 11 tháng 1, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 8,8 đến 9,8 độ Vĩ Bắc, 118,5 đến 119,5 độ Kinh Đông, cách miền trung đảo Palawan của Philippines khoảng 50 km về phía đông nam. Dự báo trong 24 giờ tới,
Vùng áp thấp di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng từ 10 đến 15 km.
Đến 7 giờ ngày 12 tháng 1, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 10 đến 11,0 độ Vĩ Bắc, 115,0 đến 116,0 độ Kinh Đông.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, vùng áp thấp tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền, khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Dòng xiết gió Tây trên mực khí quyển tầng cao đang là nguyên nhân chính gây mưa cho toàn vùng.
Hoạt động của hệ thống này sẽ còn duy trì trong 3 ngày tới với cường độ giảm dần, nhiệt độ từ 13 đến 22 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, khối không khí lạnh dưới mặt đất tăng cường trở lại.
Khiến cho tình hình mưa tăng thêm về diện và lượng.
Từ ngày 14 mưa sẽ giảm dần, khu vực trở lại trạng thái khô ráo và thời tiết cũng ấm áp hơn.
Nên nhiệt độ tăng dần trở lại, giao động ngày đêm từ 12 đến 21 độ.
Xuôi xuống các tỉnh miền Trung, trong những ngày tới, hoạt động của đới gió đông bắc trong khối không khí lạnh.
Cũng sẽ gây mưa cho các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Lượng mưa không quá nhiều nhưng cùng với sự giảm nhiệt do ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Nên khu vực này có thể chuyển rét, nhiệt độ từ 17 đến 24 độ.
Với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, từ ngày 13, mưa cũng sẽ xuất hiện tại khu vực này.
Nguyên nhân chính là do những nhiễu động trong đới gió đông trên cao di chuyển vào.
Người dân ở đây cần có kế hoạch và biện pháp hợp lý để phòng tránh ngập úng.
Nhiệt độ từ 22 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên thời tiết khá ổn định.
Vào thời điểm chiều muộn có thể xuất hiện những cơn mưa rào cục bộ nhưng với lượng không nhiều và cũng kết thúc nhanh.
Nhiệt độ từ 19 đến 30 độ.
Riêng tại thành phố Đà Lạt, thời tiết khá thích hợp cho du khách tham quan và du lịch.
Các tỉnh Nam Bộ hầu như không còn hệ thống thời tiết nào gây mưa cho khu vực.
Trời phổ biến là mây thay đổi và có nắng nhiều trong ngày.
Thời tiết chủ đạo bao trùm lên cả khu vực.
Về đêm có thể có mưa rào nhẹ ở một vài nơi nhưng chỉ mang tính chất địa phương.
Nhiệt độ từ 23 đến 33 độ.
bản tin một trăm mười ba cập nhật của truyền hình công an nhân dân đến đây là hết
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.